Liên quan đến sự cố nhiễu tần số điều hành bay tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Lại Xuân Thanh cho biết đang phối hợp với Cục Tần số Vô tuyến điện.
Bộ Thông tin và Truyền thông tìm hiểu nguyên nhân sự việc.
Sáng ngày 16 tháng 6, từ 7 giờ 47 phút đến 8 giờ 5 phút đã xảy ra hiện tượng can nhiễu trên tần số điều hành bay.
Tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Lãnh đạo Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam cho biết, khi xảy ra hiện tượng trên.
Cơ sở điều hành bay đã ngay lập tức thực hiện phương án dự phòng.
Cụ thể là sử dụng các tần số dự bị theo đúng quy trình, đảm bảo điều hành bay an toàn tuyệt đối.
Theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam, trong khoảng thời gian nêu trên.
Có 6 chuyến bay chờ và một chuyến đã chuyển hướng tới sân bay dự bị.
Cụ thể, chuyến bay BL 591 của hãng hàng không Jetstar Pacific từ Đà Nẵng đi Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến hạ cánh lúc 8 giờ 30 phút tại sân bay Tân Sơn Nhất, đã phải bay chuyển hướng tới sân bay Buôn Ma Thuột.
Sau đó máy bay đã cất cánh trở lại lúc 9 giờ 10 phút và hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất lúc 10 giờ 5 phút.
Từ thời điểm 8 giờ 5 phút, cơ sở điều hành bay đã điều hành bình thường trên tần số chính tại khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.